Ta. Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ là một công trình đại diện cho lực lượng công an, có sự tham gia của nhiều đơn vị chuyên môn, được nghiên cứu, đánh giá nghiêm túc bởi một hội đồng nghệ thuật chuyên nghiệp.
Thứ nhất là cái nơi để cho cán bộ chiến sĩ được hướng về cội nguồn giáo dục truyền thống.
Thứ hai nữa cũng tạo một cái không gian để cho nhân dân thủ đô có một cái khu để đến đây vui chơi và cũng để chiêm ngưỡng được những vẻ đẹp của công trình nghệ thuật.
Cũng là cái mà để cho nhân dân ta thấy được mình càng phải tăng cường hơn nữa ý thức về giao thông, ý thức về phòng cháy nổ.
Ban đầu, cụm tượng cảnh sát giao thông và cụm tượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là hai cụm tượng riêng biệt, dự định sẽ đặt ở hai nơi khác nhau.
Việc chuyển từ hai nhóm tượng ở hai không gian khác nhau thành một nhóm thống nhất là quyết định của Hội đồng nghệ thuật.
Hội đồng làm việc rất nghiêm túc.
Lúc đầu chúng ta định làm hai nhóm tượng, nhưng cuối cùng thế phải đưa vào là một để thành một quần thể tượng đài. Thì.
Hôm nay nó hiện hiện ra là cái ý nghĩa nó rất rõ.
Còn dĩ nhiên trong nghệ thuật có nhiều quan điểm, nhưng ở đây là tượng đài của lực lượng, tức là phải phục vụ nghệ thuật, phục vụ chính trị. Thì.
Mang tính chất hiện thực.
Nó hơn là một cái.
Ngay từ đầu, hội đồng nghệ thuật, đơn vị đầu tư và tác giả thống nhất thực hiện cụm tượng đài theo phương pháp tả thực.
Dĩ nhiên, khi đã chọn thủ pháp tả thực sẽ khó tránh khỏi việc bị cho là minh họa, mô phỏng hiện thực cuộc sống.
Đây có thể không phải là thủ pháp hấp dẫn đối với những người am hiểu về nghệ thuật, nhưng lại là cách thức để tượng đài dễ tiếp cận nhất với đại chúng.
cụm tượng này là tượng đại dễ tiếp cận nhất với đại chúng
Nó được thực hiện bằng một cái kỹ thuật khá mới.
Mà có lẽ là ở Hà Nội hiếm có mấy công trình nào được thực hiện theo cái lối mà ép đồng gần với nghệ thuật cực thực, cảm nhận nghệ thuật đấy.
Thì nó rất là khác nhau.
Có người thì thích thực mà có người thì thích trừu tượng, đúng không?
Nhưng mà đây thì cái này theo tôi là nó đạt được những cái tiêu chí của cái bên chủ đầu tư, tức là công an nhân dân vì dân phục vụ. Thì.
Họ chọn những cái hình tượng là nó.

Ví dụ như cảnh sát chữa cháy phòng cháy.
Là nó dễ hiểu.
Hay là cảnh sát giao thông là rất tiếp xúc thường xuyên.
Rõ ràng, tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không đơn thuần chỉ là công trình nghệ thuật.
Đó là công trình mang nhiệm vụ chính trị, mang yếu tố tuyên truyền, cổ động.
Đối tượng thụ hưởng là mọi tầng lớp nhân dân, là quảng đại quần chúng.
Điều quan trọng nhất là thông điệp cần đơn giản, cách thể hiện, truyền tải cần gần gũi nhất để bất kỳ ai khi nhìn vào đều hiểu được.
Chúng ta có tượng đài để thể hiện kỷ niệm ngày truyền thống của ngành.
Nhưng bên cạnh đó chúng ta đang lan tỏa được một cái tư tưởng tôi cho là rất tốt.
Là gì? Là nhắc nhở nhân dân.
Là hãy chấp hành nghiêm chỉnh những cái điều mà pháp luật quy định.
Và đồng thời là tôn vinh cái người, những cái lực lượng công an ấy gần dân là gì? Bằng các hành động cụ thể.
Và để thấy người cảnh sát ấy.
Nó không phải xa lạ mà rất gần gũi.
Và đấy nó tạo một cái niềm tin, một cái định hướng cho các thế hệ trẻ.
Sau hơn một năm nỗ lực triển khai, công trình tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ đã được hoàn thiện, thông qua nghiệm thu vào ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Tất cả 15 thành viên của Hội đồng nghệ thuật đều đánh giá quần thể tượng đạt chất lượng và đủ điều kiện để nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Lễ khánh thành tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ long trọng diễn ra vào ngày 17.
Tháng 7 vừa qua.
Đối với nghệ thuật có rất nhiều góc nhìn đa chiều.
Và chúng ta luôn lắng nghe. Bản thân tôi là một chuyên gia về kiến trúc đô thị.
Tôi thấy rằng là sắp tới đây sẽ không còn có những rào chắn nữa mà công viên sẽ là công viên mở.
Vì đó là không gian công cộng, bỏ hàng rào đi thì nó mới tiếp cận với nhân dân.
Nhân dân mới được đến.
Với lại cái không gian đó.
Và như vậy thì tượng đài đã trở thành một điểm nhấn của công viên Thống Nhất.
Và nó cũng lại là một cái góp phần cho điểm nhấn của cả khu vực.
Sau khi tượng đài khánh thành, Bộ Công an sẽ bàn giao cho Công an thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quản lý, trùng tu.
Công trình cũng được xem là điểm nhấn khi phố đi bộ quanh công viên Thống Nhất và Hồ Thiền Quang được mở trong tương lai.
Để người dân có thể dễ dàng quan sát.
Từ chiều ngày 15 tháng 7, phố Quang Trung được kẻ vạch phân làn từ đường một chiều thành đường hai chiều.
Thưa quý vị, hình ảnh chiến sĩ cảnh sát giao thông đưa cụ già qua đường, phân luồng giao thông giữa trời mưa nắng.
Hay hình ảnh người lính cứu hỏa lao vào đám cháy để dập lửa cứu người đều là những hình ảnh thực tế rất gần gũi với cuộc sống hàng ngày.
Những hình ảnh đẹp đẽ ấy được chân thực hóa khi đưa vào cụm tượng đài.
Để mọi người đều cảm nhận được điều này vẫn đang hiện diện trong cuộc sống.
Có thể nói, lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là hai lực lượng cảnh sát gần gũi và tương tác với người dân nhiều nhất.
Với tất cả những công hiến và hy sinh của các thế hệ lực lượng cảnh sát nhân dân trong 60 năm qua.
Các anh xứng đáng là những tượng đài vững chãi, sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Giữa đêm khuya ngày 18 tháng 7, căn nhà tại 378 phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an quận Hoàn Kiếm và công an quận Ba Đình lập tức có mặt tại hiện trường.
Tầng 1 chứa nhiều vật dụng nên ngọn lửa lan nhanh, sinh ra khói độc xông lên các tầng trên.
Luôn có mặt khi người dân gặp nguy hiểm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã không quản ngại gian khổ, hy sinh, không tiếc thân mình để giúp người dân vượt qua thiên tai, hỏa hoạn.
Đó là hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát lao vào vòng lửa, gian nan, nguy hiểm, giành giật sự sống mong manh với tử thần.
Tôi rất là khâm phục tinh thần quả cảm của các đồng chí cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã vì nhân dân quên mình lao vào những nơi điểm nóng nhất để cứu người dân.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông với sắc vàng giữa trời mưa rông, nắng cháy và khói bụi ô nhiễm, nhưng vẫn miệt mài thực hiện nhiệm vụ.
Điều tiết giao thông đã trở thành hình ảnh quen thuộc với nhân dân cả nước.
Còn nhớ, trong những ngày dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, khi số người dương tính với virus SARS-CoV-2 liên tiếp gia tăng mỗi ngày.
Cùng với các lực lượng tại điểm chốt chặn kiểm soát dịch COVID-19, các chiến sĩ cảnh sát giao thông tận tình hướng dẫn người dân tuân thủ công tác phòng chống dịch, bảo đảm an toàn giao thông trên các trục đường trọng điểm.
Hoạt động 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần. Mỗi kíp làm việc liên tục trong vòng 6 tiếng, không kể ngày hay đêm, mưa rông hay nắng cháy.
Vừa căng mình kiểm soát người và phương tiện, vừa xử lý nghiêm trường hợp cố tình sai phạm gây ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch của địa phương.
Mang trên mình sắc áo vàng thiêng liêng, cùng với lực lượng tuyến đầu, các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Như những tấm lá chắn giữa đại dịch, vì bình yên trên mỗi tuyến đường.
Lựa chọn màu xanh áo lính. Vinh quang người chiến sĩ công an nhân dân luôn thầm lặng và giản dị.
Những nắm cơm vội, những giấc ngủ chưa tròn.
Để lại phía sau.
Là gia đình.
Hy sinh hạnh phúc của bản thân.
Biết bao chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh.
Giữa thời bình.
Các anh vẫn ngã xuống.
Để lại những niềm đau xót.
Qua các thời kỳ.
Từ thời kháng Pháp.
Rồi chống Mỹ.
Cho đến khi mà đất nước hòa bình.
Rồi là bây giờ cuộc sống hội nhập.
Kinh tế phát triển như thế này.
Thì cái lực lượng cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Luôn luôn đồng hành.
Họ có mặt thường xuyên.
Tại các địa bàn, kể cả từ thời chiến tranh.
Và cũng biết bao nhiêu.
Tấm gương của họ đã hy sinh.
Ở hai lực lượng này.
Tôi nói rằng là cái trách nhiệm của họ.
Rất là lớn, họ đồng hành.
Cùng với các lực lượng khác.
Và đồng hành sát cánh cùng với nhân dân.
Trong cái sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Cũng như là ngày nay thì rất quan trọng hơn là.
Trong cái việc xây dựng đất nước.
Trong suốt 60 năm xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã luôn có mặt.
Ở những trận tuyến cam go nhất.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Dù là lực lượng trực diện.
Đấu tranh với tội ác.
Hay lặng lẽ tiến sau.
Họ vẫn âm thầm hy sinh.
Bởi một khi đã khoác lên.
Mình màu xanh áo lính.
Thì họ không quản hiểm nguy, gian khổ.
Cống hiến hết sức mình.
cho sức khỏe
Sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Khi Tổ quốc gọi tên mình.
Họ dâng hiến cả tuổi trẻ.
Khi nhân dân cần đến.
Họ sẵn sàng đáp lại.
Bằng cả trái tim tâm tràn nhiệt huyết.
Những hy sinh.
chào tất cả các quân
chào tất cả các quân
như cây quên ra
như cây quên ra